Theo báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Đà Nẵng, từ năm 2014 đến năm 2017.
Thành phố đã hoàn thành sửa chữa xây mới 7.400 ngôi nhà cho gia đình chính sách.
Với tổng kinh phí lên đến hơn 220 tỷ đồng.
Riêng năm nay, thành phố Đà Nẵng đã dành 27 tỷ đồng hỗ trợ hơn 750 gia đình chính sách sửa chữa xây mới nhà.
Tuy nhiên đến hết tháng 9, mục tiêu này đã hoàn thành và vượt kế hoạch 18 nhà.
Đây là sự cố gắng rất lớn của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tri ân gia đình chính sách, đồng thời thực hiện chủ trương của thành phố.
Trong việc nâng cao chất lượng cuộc sống của gia đình chính sách.
Để các gia đình có mức sống bằng hoặc cao hơn mức sống trung bình ở khu dân cư.